Tướng Thụy Điển Stefan Löfven. Ngay sau khi biết tin về vụ khủng bố tại thủ đô Stockholm khiến một số người bị thương vong.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hiện đang thăm chính thức Vương quốc Thụy Điển đã gửi lời chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Urban Ahlin.
Ngày 8 tháng 4 năm 2017, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước vụ tấn công bằng xe tải nhằm vào những thường dân vô tội.
Ngày 7 tháng 4 năm 2017 tại Thụy Điển, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam lên án vụ tấn công bằng xe tải nhằm vào những thường dân vô tội ngày 7 tháng 4 năm 2017 tại thủ đô Stockholm, Thụy Điển.
Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến chính phủ, nhân dân Thụy Điển và gia đình các nạn nhân.
Những kẻ chủ mưu vụ tấn công sẽ bị trừng phạt thích đáng.
Liên quan đến việc có hay không công dân Việt Nam là nạn nhân của vụ tấn công, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Thụy Điển, hiện chưa có thông tin liên quan đến công dân Việt Nam.
Là nạn nhân của vụ tấn công.
Đại sứ quán đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại theo dõi sát tình hình.
Có các biện pháp hỗ trợ công dân Việt Nam trong trường hợp khẩn cấp.
Cảnh sát Thụy Điển cho biết, nghi phạm bị bắt giữ ngay sau vụ tấn công bằng xe tải tại thủ đô Stockholm ngày hôm qua.
Có thể chính là tài xế của chiếc xe này.
Đồng thời tên này cũng được xác định là có liên quan tới tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Cảnh sát thành phố Stockholm cũng nhận định có thể nghi phạm này còn có đồng phạm khác.
Song cho đến nay vẫn chưa xác định được.
Như vậy cho đến nay, cảnh sát đã bắt giữ hai nghi phạm và cũng chưa xác định được ai là kẻ lái xe trong vụ tấn công.
Tuy nhiên, danh tính của đối tượng thứ hai bị bắt giữ được xác định là người gốc Uzbekistan, 39 tuổi.
Và ủng hộ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Cảnh sát đang mở rộng điều tra vụ việc.
Hiện tại đã có 4 nạn nhân thiệt mạng và 15 người bị thương.
Đây là vụ tấn công khủng bố mới nhất theo hình thức lao xe tải vào đám đông tại các nước châu Âu.
Trong đó có Pháp, Anh và Đức.
Ngay sau khi vụ khủng bố xảy ra tại thủ đô Stockholm, an ninh đã được thắt chặt không chỉ ở biên giới của Thụy Điển.
Các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu bắt đầu kiểm tra tự động các dữ liệu cần thiết về công dân châu Âu.
Qua lại biên giới khu vực tự do đi lại Schengen sau khi đã áp dụng biện pháp này với các công dân đến từ nước thứ ba.
Việc ra vào khu vực Schengen được thắt chặt hơn đối với chính công dân của EU.
Trong bối cảnh mối đe dọa khủng bố đè nặng lên châu Âu, buộc liên minh 27 quốc gia thành viên phải thay đổi luật Schengen.
Cụ thể, các công dân buộc phải trình hộ chiếu hoặc giấy tờ tùy thân để cơ quan chức năng xác minh.
Nhằm tránh trường hợp các đối tượng làm giả hoặc trộm cắp giấy tờ.
Công dân EU cũng phải trải qua một quá trình kiểm tra những dữ liệu ở các cấp độ quốc gia, châu lục và quốc tế.
Để đảm bảo họ không phải là đối tượng có vấn đề.
Song song với việc triển khai thường trực lực lượng biên phòng và cảnh sát biển châu Âu.
Quy định mới về tăng cường đường biên giới Schengen giúp đảm bảo an ninh cho công dân châu Âu.
Liên quan đến vụ việc Mỹ không kích vào quân đội Syri, phía Nga và Mỹ đều có thêm các động thái mới.
Sau cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc diễn ra vào tối qua.
Cuộc họp chứng kiến sự chia rẽ giữa các thành viên, đặc biệt là sự căng thẳng giữa các đại diện của nước Nga.
Và Mỹ. Rõ ràng leo thang về quân sự đang tiếp tục khiến cho cuộc chiến ở Syria khó có lối thoát.
Song song với việc Bộ Quốc phòng Nga triệu tùy viên quân sự Đại sứ quán Mỹ tại Nga để trao công hàm.
Về việc Moscow ngừng đường dây nóng vốn được thiết lập từ năm 2015 với Lầu Năm Góc tại Syri.
Từ cảng Sevastopol đến phía đông Địa Trung Hải.
Nơi các tàu khu trục của Mỹ phóng tên lửa hành trình tấn công căn cứ quân sự của Syri.
Chiếc tàu này cũng mới tham gia cuộc tập trận giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ trên Biển Đen vào hôm 4 tháng 4 vừa qua.
Trong khi đó, phía Mỹ cho biết sẽ sớm công bố các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Syri như một phần nỗ lực.
Nhằm chấm dứt việc sử dụng chất hóa học tại Syri và các lệnh trừng phạt này sẽ được xem xét.

Phía Mỹ cũng cho biết những hành động tiếp theo của Mỹ sẽ phụ thuộc vào phản ứng của Syria sau vụ quân đội Mỹ không kích căn cứ quân sự của quân đội chính quyền Damas.
Lầu Năm Góc cũng ra thông báo kêu gọi Moscow tiếp tục mở các kênh thông tin liên lạc quân sự hay đường dây nóng giữa hai nước tại Syria.
Một trong những nội dung được bàn luận chi tiết trong cuộc hội đàm ngày hôm nay giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại thành phố Florida, Mỹ.
Là vấn đề Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD ở Hàn Quốc.
Và chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Cả hai nhà lãnh đạo đều bày tỏ quan điểm thẳng thắn và cứng rắn về chủ đề này.
Tổng thống Trump cho biết ông đã cùng nhà lãnh đạo Trung Quốc thảo luận chi tiết về mức độ nghiêm trọng của vấn đề hạt nhân Triều Tiên và cách thức đối phó.
Đồng thời giải thích lập trường của Mỹ về việc triển khai THAAD, yêu cầu Chủ tịch Tập Cận Bình nỗ lực hơn trong việc kiềm chế chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Phía Trung Quốc vẫn phản đối chủ trương triển khai THAAD và cho rằng kế hoạch này sẽ đe dọa an ninh quốc gia.
Và làm gia tăng căng thẳng giữa Seoul và Bắc Kinh, không chỉ về mặt chính trị mà còn trong lĩnh vực kinh tế.
Thời gian qua, Bắc Kinh đã áp đặt một loạt biện pháp trả đũa thương mại và văn hóa, gây ảnh hưởng rõ rệt đến ngành du lịch Seoul.
Cũng như hoạt động của tập đoàn Lotte của nước này ở Trung Quốc.
Phía Hàn Quốc đang cân nhắc khởi kiện Trung Quốc ra Tổ chức Thương mại Thế giới WTO về vấn đề này.
Hàn Quốc thông báo sẽ thu hồi hơn 171.000 xe ô tô của hãng Hyundai có sử dụng động cơ Theta 2.
Bị lỗi sản xuất. Đây là vụ thu hồi xe ô tô có quy mô lớn thứ ba trong vòng 5 năm trở lại đây của Hyundai.
Các xe bị thu hồi lần này gồm các loại xe thuộc 5 dòng xe là Grandeur, Sonata, K7, K5 và Sportage.
Có gắn động cơ Theta 2 được sản xuất trước tháng 8 năm hai nghìn.
Trong số này, dòng xe Grandeur chiếm số lượng nhiều nhất với 112.000 chiếc.
Cơ quan quản lý an toàn giao thông Hàn Quốc.
Đảm trách công tác điều tra đã công bố kết quả điều tra vào cuối tháng 3 năm 2015.
Cho biết động cơ Theta 2 gặp phải hiện tượng kẹt động cơ do quá trình ma sát tạo ra nhiệt độ quá cao.
Trước kết quả này, hãng Hyundai đã trình lên Bộ Đất đai, Hạ tầng và Giao thông kế hoạch tự giác thu hồi xe.
Hàng năm cứ đến cuối tháng 3 đầu tháng 4, hàng triệu du khách khắp nơi lại rủ nhau đến đất nước Hà Lan.
Để tham gia vào lễ hội hoa Keukenhof tại thị trấn Lisse.
Ở phía tây nam của thủ đô Amsterdam. Keukenhof được mệnh danh là lễ hội hoa xuân lớn và hấp dẫn nhất thế giới.
Với 7 triệu đóa hoa ôn đới rực rỡ sắc màu, đưa du khách như lạc vào chốn bồng lai tiên cảnh.
Vườn hoa lớn nhất thế giới Keukenhof có diện tích lên tới 32 hectare sẽ được mở cửa để đón du khách trong tháng 4 và tháng 5.
Năm 2017. Năm nay, lễ hội Keukenhof có chủ đề Dutch Design, thiết kế mang phong cách Hà Lan.
Điều thú vị là du khách được ngắm nhìn hàng trăm loài hoa tulip mang nhiều màu sắc, hình dáng khác nhau.
Và có cả tulip đen huyền bí, loài hoa được mệnh danh nữ hoàng bóng đêm.
Đến với Keukenhof, du khách không chỉ mãn nhãn bởi sắc hoa rực rỡ mà còn được hòa mình vào không khí lễ hội mùa xuân tưng bừng.
Với các chương trình ca nhạc, biểu diễn thời trang, diễu hành xe hoa, hội chợ và thưởng thức nền ẩm thực châu Âu phong phú.
Keukenhof không chỉ đơn thuần là một điểm ngắm hoa mà còn là một nơi hẹn hò lý tưởng của những tâm hồn yêu hoa, yêu cuộc sống.